Là địa bàn sinh sống của đồng bào 18 dân tộc, bao gồm nhiều dân tộc thiểu số như Ba Na, Gia Rai, Ê Đê, Cơ Ho, Mạ, Sơ Đăng, Mơ Nông.
Với những phong tục tập quán sinh sống và canh tác khác nhau tồn tại từ rất lâu đời.
Vì vậy, công tác tuyên truyền vận động, thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới đã gặp phải những khó khăn nhất định.
Nhận thức được vai trò, sức ảnh hưởng của các già làng, trưởng bản, người có uy tín tại địa bàn.
Những năm qua, chính quyền nhiều địa phương ở Tây Nguyên đã chủ động vận động, thuyết phục các già làng, trưởng bản cùng chung tay xây dựng nông thôn mới.
Từ đó, nhiều già làng trưởng bản với uy tín của mình đã có những cách làm riêng, sáng tạo, phù hợp với phong tục của cộng đồng.
Mang lại những thành quả đáng khích lệ trong xây dựng nông thôn mới.
Xã Ea Tul, huyện Chư Mờ Nga, tỉnh Đắk Lắk có diện tích tự nhiên 5.689 ha với dân số khoảng 10.089 người.
Trong đó, dân tộc Ede chiếm tới 98.
Giữa đại ngàn Tây Nguyên, nơi đây vẫn còn lưu giữ nhiều bản sắc văn hóa, phong tục tốt đẹp của đồng bào Ê Đê.
Tuy nhiên, những năm trước đây, với cơ sở hạ tầng còn kém phát triển, cùng phong tục canh tác lạc hậu.
Công cuộc vận động xây dựng nông thôn mới ở đây gặp rất nhiều khó khăn.
Trong nếp sống của đồng bào Ê Đê, già làng là những người cao tuổi.
Hiểu biết truyền thống văn hóa Ê đê, giỏi kể sử thi và được mọi người kính trọng.
Ở Ea Tun, già làng là ông Iwang Hờ Huynh, một nghệ nhân kể khan danh tiếng bậc nhất của đại ngàn Tây Nguyên.
Thực hiện cuộc vận động xây dựng nông thôn mới, chính quyền xã Ea Tul nhận thức được tầm quan trọng.
Uy tín lớn của già làng Iwang Hờ Uynh trong cộng đồng người Ê Đê ở đây.
Chính vì vậy, Ủy ban nhân dân xã xác định muốn vận động được người dân.
Trước hết phải vận động được già làng. Cái việc mà chúng tôi xây dựng nông thôn mới ở đây thì nói chung là liên tục họp các cái hệ thống chính trị ở thôn buôn. Mà ở đây thì chúng tôi lấy vai trò của già làng cũng là quan trọng trong công tác để mà tuyên truyền vận động xây dựng nông thôn mới đây. Cho nên là chúng tôi cũng.
Để mà xuống các thôn buôn để thực hiện cái chương trình đó thì chúng tôi cũng mời già làng họp để triển khai cái công việc đó.
Nó có ý nghĩa như thế nào, cái tầm quan trọng của nó như thế nào trong vấn đề địa phương sau này.
Sau này bắt đầu già làng họ mới xuống thôn buôn, thậm chí là xuống từng nhà luôn.
Con đường đó để mà già làng họ thuyết phục bà con.
Từ những cuộc trao đổi thân tình với chính quyền xã Ea Tul.
Già làng Iwang Hờ Huynh đã nhận thức rõ tầm quan trọng.
Tính thiết thực của công cuộc xây dựng nông thôn mới đối với cuộc sống của người dân trong buôn.
Từ đó, ông đã linh hoạt lồng ghép những nội dung tuyên truyền.
Vận động trong những buổi sinh hoạt cộng đồng, những buổi kể khan của đồng bào người Ê Đê.
Bên cạnh đó, ông cũng đi đến từng nhà để tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân thực hiện các nội dung xây dựng nông thôn mới.
Tôi cũng hay được già làng.
Tuyên truyền rồi giải thích về việc làm nông thôn mới.
Tôi cũng thấy cũng được, tôi cũng thấy cũng được rồi, hợp lý, rồi tôi cũng làm theo.
Sống gần gũi với bà con trong buôn.
Già làng Iwang cũng hiểu rõ gia cảnh từng gia đình.
Chính vì thế, ông biết có một số hộ gia đình khó khăn.
Không đủ khả năng đóng góp để làm đường, làm thủy lợi.
Với uy tín của mình, ông đã vận động những gia đình khá giả tự nguyện đóng góp nhiều hơn.
Để bù cho những gia đình không có khả năng đóng góp.
Tập hợp họp, họp chung là thế là khác.
Sau đó là họp xong tuyên truyền cho dân biết, dân hiểu, dân đồng ý.
Rồi những người có trước phải nộp trước, những người có sau phải nộp sau.
Nhất là mình phân tích cho người nghèo.
Người nghèo không có, thôi mình đừng có so bì, mình có mình nóp.
Họ là khó khăn, làm ăn từng bữa ăn là đi làm thuê làm mướn.
Tuyên truyền cho họ người giàu có, người đồ ăn.
Mình nói là phân tích ra lâu dài cho họ biết, cho họ nghe.
Sau đó là họ đồng ý nộp.
Họ nghèo, mình thông cảm cho người giàu có.
Coi như có cho người đồ ăn, hiểu cho họ, họ không có đồ ăn.
Đại đa số đồng bào Ê đê ở xã Ea Tul đều làm nông nghiệp.
Đặc thù mùa vụ khiến người dân ở đây không phải lúc nào cũng có sẵn tiền để đóng góp.
Hiểu được điều đó, già làng Iwang Hờ Huynh.
Luôn có kế hoạch vận động từ rất sớm và lựa chọn thời điểm thích hợp.
Để vận động người dân đóng góp, tùy hoàn cảnh mỗi gia đình. Không phải là mình buộc cho họ, họ nộp đủ trong mùa đói, mùa kẹt, mình không nên, mình đòi họ, cho họ nộp dần dần dần. Năm vừa rồi đó, 2016, trong tháng 11 cà phê được bán, hoặc vận động từ tháng 1 đến tháng 12 phải dứt điểm cho họ nộp đủ. Đến tháng 11 họ nộp đủ. Nhưng có hộ, một vài hộ họ không lên nộp, mình đi thu tận nhà, đi thu. Vận động họ, họ biết vui vẻ, cho họ vui vẻ.
Ngoài công tác tuyên truyền vận động đóng góp xây dựng cơ sở hạ tầng.
Để cải thiện đời sống và điều kiện sản xuất của người dân.
Công tác vận động giải phóng mặt bằng cũng hết sức quan trọng.
Ở Ea Tul, già làng cũng tham gia tích cực trong công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu và sẵn sàng hiến đất làm đường, làm công trình thủy lợi.

công tác tuyên truyền vận động giải phóng mặt bằng cũng hết sức quan trọng

để người dân hiểu và sẵn sàng hiến đất làm đường làm công trình thủy lợi
Tại các thôn bản trên địa bàn xã Ea Tul, công tác xây dựng nông thôn mới ở đây những năm qua.
Đã đạt được những thành quả đáng khích lệ.
Tới nay, sau 6 năm thực hiện xây dựng nông thôn mới, tổng nguồn vốn thực hiện lên tới 98,3 tỷ đồng.
Trong đó, người dân trong xã đã đóng góp 2,1 tỷ đồng.
Với nguồn lực đó, bộ mặt nông thôn của xã đã có nhiều khởi sắc.
Thu nhập đầu người ước đạt trên 27 triệu đồng một năm, tỷ lệ hộ nghèo còn 5,1.
Kết cấu hạ tầng, kinh tế xã hội được đầu tư đồng bộ, an sinh xã hội được bảo đảm.
Hiện nay, 13,4 km trục đường xã, liên xã.
Đã được nhựa hóa 100% đạt chuẩn của Bộ Giao thông Vận tải.
Hệ thống kênh mương được kiên cố hóa 100%, tỷ lệ hộ sử dụng điện thường xuyên, an toàn đạt 99%.
4 trên 5 trường học đạt chuẩn quốc gia, 100% thôn buôn có nhà văn hóa.
Trên 12 thôn buôn có khu thể thao riêng đạt chuẩn.
Nhà ở trong xã đạt chuẩn của Bộ Xây dựng, không có nhà ở tạm, nhà rột nát.
Lao động có việc làm thường xuyên.
Tỷ lệ hộ được dùng nước sạch hợp vệ sinh đạt 100%.
Cơ sở sản xuất kinh doanh đạt vệ sinh môi trường.
Ngày 25 tháng 3 vừa qua, Ea Tul chính thức được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Không chỉ xã Ea Tul mà trên toàn huyện Chư Mở Nga, công tác xây dựng nông thôn mới cũng gặp những khó khăn nhất định.
Do đặc thù cư dân nhiều dân tộc cùng sinh sống trên một địa bàn, với phong tục, tập quán tương đối khác biệt.
Vấn đề xây dựng nông thôn mới là một cái chủ trương lớn của Đảng, của nhà nước chúng ta.
Huyện Chư Nga thì cũng bắt đầu thực hiện triển khai từ năm 2010.
Qua cái quá trình về xây dựng nông thôn mới đó thì với một cái địa bàn là đặc thù là đồng bào dân tộc thiểu số là chiếm 46% với 73 buôn đồng bào.
Điều kiện của các buôn thì có những buôn thì có thuận lợi, nhưng có những buôn thì còn rất là khó khăn.
Đặc biệt là về cái kết cấu kinh tế hạ tầng.
Từ thực tế triển khai công tác vận động xây dựng nông thôn mới ở địa phương, lãnh đạo huyện Chư Mờ Nga xác định các già làng, trưởng bản ở mỗi buôn là những nhân tố tích cực trong việc thúc đẩy xây dựng nông thôn mới.
Từ đó, Ủy ban nhân dân huyện Chư Mở Nga luôn dành thời gian gặp gỡ, động viên, thuyết phục các già làng trưởng bản, những người có uy tín trong cộng đồng đồng bào các dân tộc trên địa bàn.
Để các già làng hiểu rõ nội dung xây dựng nông thôn mới và những lợi ích mà chương trình này đem lại.
Cho cuộc sống của người dân.
Để rồi từ đó, các già làng trưởng bản bằng uy tín của mình trong cộng đồng lại thuyết phục các hộ gia đình, thuyết phục người dân tham gia đóng góp sức người, sức của xây dựng nông thôn mới.
Ban chỉ đạo rồi ban quản lý từ huyện đến cơ sở đã tập trung công tác tuyên truyền.
Mà trọng tâm đó là ở các cái buôn đồng bào dân tộc thiểu số thì lấy cái vai trò của các già làng, người uy tín.
Để tham gia công tác tuyên truyền.
Phối hợp với Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội của huyện cũng đã tổ chức gặp gỡ, tuyên truyền.
Vì vậy cái vai trò của già làng, vai trò của những người uy tín trong đồng bào dân tộc đã được phát huy.
Chính các cụ là những người gương mẫu đi đầu trong cái việc là tham gia xây dựng nông thôn mới.
Như vấn đề hiến đất mở đường.
Đóng góp ngày công.
Vận động cái dòng họ.
Vận động con cháu để tham gia.
Chính vì vậy mà tôi nhận thấy rằng cái kết quả đạt được của huyện trong cái thời gian qua về cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Cái vai trò của các già làng.
Các người uy tín trong cái cộng đồng của đồng bào dân tộc thiểu số là rất là tốt.
Với sự góp sức tích cực của các già làng trưởng bản.
Tổng số tiêu chí đã đạt được toàn huyện là 221 trên tổng số 285 tiêu chí, đạt tỷ lệ 77,4%.
Trong đó, 200 tiêu chí đạt chuẩn, 21 tiêu chí cơ bản đạt, có 5 xã đạt chuẩn từ 15 đến 18 tiêu chí, 7 xã đạt chuẩn từ 10 đến 14 tiêu chí, không còn xã nào đạt dưới 10 tiêu chí.
Huyện đặt mục tiêu phấn đấu đến cuối năm 2017, toàn huyện có thêm 5 xã hoàn thành chương trình xây dựng nông thôn mới.
Có thể nói, với nhận thức đúng đắn về vị thế và tầm ảnh hưởng của các già làng trưởng bản trong cộng đồng các dân tộc trên địa bàn.
Huyện Chư Mở Nga đã có cách làm sáng tạo, linh hoạt, đưa chủ trương xây dựng nông thôn mới đến với người dân một cách gần gũi, thuyết phục và hiệu quả.
Nó bắt nguồn từ sự khác biệt về ngôn ngữ, phong tục, tập quán.
Sinh sống và canh tác. Nhưng với sự nhận thức đúng đắn vai trò vị thế của các già làng trưởng bản, huyện Cư Mờ Ga đã vượt qua được những khó khăn đó.
Có thể nói, cách làm và những kết quả đáng khích lệ mà huyện Cư Mờ Ga đã đạt được là những kinh nghiệm quý mà các địa phương thuộc năm tỉnh Tây Nguyên.
Cũng như những địa phương khác nơi có nhiều dân tộc anh em cùng sinh sống có thể tham khảo trong thực hiện cuộc vận động xây dựng nông thôn mới.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, địa chỉ số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.